Tại Hà Nội, Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã khai mạc phiên họp toàn thể lần thứ tư.
Trong ngày làm việc đầu tiên, Ủy ban Tư pháp đã thẩm tra dự án luật biện pháp khẩn cấp tạm thời trước khi khởi kiện.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng đây là dự án luật rất quan trọng liên quan đến quyền con người, quyền cơ bản của công dân.
Nhưng tờ trình đề cập tới sự cần thiết ban hành luật còn chung chung, chưa làm rõ được nếu chậm ban hành hoặc không ban hành luật này.
Thì hậu quả như thế nào đối với quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân, cơ quan, tổ chức cũng như việc tuân thủ các cam kết quốc tế của Việt Nam?
Tính cần thiết của việc ban hành luật này là nội dung được nhiều đại biểu quan tâm, cho ý kiến.
Đại diện của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã nêu ra những băn khoăn đứng từ góc độ của cộng đồng doanh nghiệp.
Nơi mà những biện pháp tài sản, những tranh chấp, mâu thuẫn tài sản, những mánh khóe trong cạnh tranh.
Có thể ảnh hưởng rất lớn tới lợi ích kinh doanh của doanh nghiệp.
Mà các biện pháp này không cẩn thận sẽ bị lạm dụng.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam mong muốn Ủy ban Tư pháp có sự cân nhắc đầy đủ trong việc quyết định có nên có luật này hay không.
Nếu có luật thì giới hạn ở những lĩnh vực nào và các điều kiện phải chặt chẽ để có thể yêu cầu áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh đến yêu cầu về tính hợp hiến và tính khả thi của luật.
Vì dự án luật liên quan đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Trong đó có nhiều quy định liên quan đến quyền con người, quyền cơ bản của công dân theo Hiến pháp năm 2013.
Và điều chỉnh quan hệ xã hội mới ngoài phạm vi của Bộ luật tố tụng dân sự.
Vì vậy, việc xây dựng dự án luật phải đảm bảo tính hợp hiến và tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Quy định các điều kiện áp dụng các biện pháp này cần rõ ràng, cụ thể, chặt chẽ để đảm bảo tính khả thi.